có nhiệm vụ kịp thời trao đổi làm việc và hướng dẫn các chủ đầu tư dự án thực hiện theo đúng quy định pháp luật
Ở thương mại, nhà ở xã hội, nhà ở tái định cư của 29 doanh nghiệp do vướng các vấn đề pháp lý đã tồn tại nhiều năm nhưng chưa được giải quyết. Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan có nhiệm vụ kịp thời trao đổi, làm việc và hướng dẫn các chủ đầu tư dự án thực hiện theo đúng quy định pháp luật. Trường hợp có khó khăn vướng mắc vượt thẩm quyền, khẩn trương báo cáo xin ý kiến của Ủy ban Nhân dân thành phố để xem xét quyết định.
Kết quả thực hiện phải báo cáo cho Ủy ban Nhân dân thành phố trong 15 ngày làm việc.
Trước đó, Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh Horea đã có báo cáo bổ sung kiến nghị của 29 doanh nghiệp.
Về gỡ vướng cho 38 dự án bất động sản nhà ở thương mại, nhà ở xã hội, nhà ở tái định cư.
Đa số vướng mắc liên quan đến vấn đề pháp lý hoặc thủ tục đầu tư xây dựng, đã tồn tại nhiều năm nhưng chưa được Thành phố Hồ Chí Minh gỡ vướng.
Như vậy, tính đến nay, đã có 68 doanh nghiệp bất động sản tại Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị xem xét tháo gỡ vướng mắc về pháp lý.
Thủ tục đầu tư xây dựng của hơn 100 dự án.
Giá heo hơi 17 tháng 5 đã có mức điều chỉnh lên mức cao nhất so với những tháng đầu năm, chạm mốc 61.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp chăn nuôi vẫn than lỗ bởi giá chi phí đầu vào tăng cao.
Cụ thể, giá heo hơi tại thành phố Hồ Chí Minh và Tiền Giang đang ở mức 56.000 đồng một ký, còn tại Cà Mau vọt tăng đến 3.000 đồng một ký.
Đưa giá heo hơi tại địa phương này chạm mốc 60.000 đồng một ký.
Sát sau An Giang, nơi đang có giá heo hơi ở mức cao nhất nước là 61.000 đồng một ký.
Giá heo hơi tại thị trường miền Nam hôm nay dao động trong khoảng 54.000 đến 61.000 đồng một ký.
Có thể thấy giá heo hơi hiện ghi nhận tăng so với đầu năm nhưng giảm mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Không chỉ người chăn nuôi mà cả.
Doanh nghiệp chăn nuôi cũng đang đứng trước áp lực giá nguyên liệu đầu vào tăng cao.
Trong khi giá bán giảm so với cùng kỳ.
Như tập đoàn Dabaco Việt Nam công bố doanh thu quý đầu năm, lợi nhuận sau thuế chỉ còn 8,6 tỷ đồng.
Bằng 2,3% cùng kỳ năm trước.
Đây là mức lợi nhuận thấp nhất tính từ quý 2 năm 2019 của Dabaco.
Tập đoàn Hòa Phát ghi nhận doanh thu mảng nông nghiệp đạt 1.628 tỷ đồng.
Giảm 27% so với cùng kỳ năm trước, lỗ sau thuế gần 56 tỷ đồng.
Nền tảng cập nhật hồ sơ tuyển dụng LinkedIn thống kê hiện nay.
Hơn 15% các bài đăng chứa từ khóa kỹ sư blockchain.
Vị trí này đang được tìm kiếm gắt gao trong xu hướng số lượng dự án MST nói riêng.
Và sử dụng công nghệ blockchain nói chung gia tăng liên tục tại Việt Nam.
Sự khan hiếm của lực lượng nhân sự này còn dẫn đến thực tế.
Nhiều công ty buộc phải mời trở lại các kỹ sư giỏi nghề từng nghỉ việc.
Với mức lương cao gấp 5-6 lần hiện tại.
Blockchain là công nghệ nền tảng để mã hóa tài sản.
Từ đó phát triển các dạng thức đầu tư thế hệ mới như fintech, proptech, DeFi hay GameFi.
Hay cả trong việc đào các đồng mã hóa thế hệ sau này.
Việt Nam trong năm 2021 đứng đầu thế giới về chỉ số chấp nhận đồng mã hóa.
Thống kê của Chainalysis. Đồng thời, Việt Nam có lực lượng nhân sự cao.
Đứng sau 2 trong 10 game doanh thu cao nhất hệ sinh thái GameFi.
Do đó, nhu cầu tuyển dụng kỹ sư thành thạo blockchain tại Việt Nam đang rất cao.
Nói sao ta, tại vì công ty bản chất.
Các công ty blockchain thì vẫn là một công ty về tech.
Vì chúng ta có thể gọi đâu đó cùng các công ty blockchain cũng là công ty tech startup.
Nên phần lớn cái nguồn nhân lực mà cần thiết và quan trọng nhất vẫn là các dev.
Và trong cái ngành này sẽ có một cái vị trí mà siêu cần thiết.
Nghĩ là tất cả các bên đều cần, đó là vị trí về research.
Nghĩa là nghiên cứu về thị trường, nghiên cứu về các ứng dụng mới.
Nó sẽ cung cấp một cái kiến thức rất là lớn và định hướng cho cái sản phẩm.
Giúp cho việc mà founder hay là các team lead định hướng vào sản phẩm rất là nhiều. Việt Nam đứng vị trí cao trên bản đồ blockchain thế giới với lực lượng kỹ sư giỏi nghề. Tuy nhiên, số lượng để đáp ứng nhu cầu trong nước cho các công ty có thâm niên và cho cả startup lại thiếu hụt lớn. Nguyên nhân phần lớn đến từ.
Hiện nay chưa có khoa đào tạo công nghệ blockchain tại các cơ sở chính quy. Kỹ sư blockchain hiện tại, một phần nhỏ được đào tạo ở nước ngoài về, phần lớn còn lại là những nhân sự IT được đào tạo blockchain tại các trung tâm và học viện do các công ty công nghệ lập nên.
Trong ngành IT ấy, thì thực sự là cũng đã khó tuyển nhân sự rồi.
Những người mà làm blockchain developer lại càng hiếm.
Thế thì những cái người làm IT ấy, người ta chuyển sang làm blockchain developer.
Thì lại rất khó bởi lý do niềm tin.
Và yếu tố thứ hai là về pháp lý.
Rất là chưa được sự công nhận và một số người học và làm hầu như giống như.
Mình phải đi học chui và làm chui không cho ai biết ấy.
Mặc dù tiềm năng nó rất lớn.
Còn thứ nữa là các nhà tuyển dụng ấy, thì họ không tìm được người.
Và họ đành phải chấp.
Nhận tuyển người mới và về đào tạo tại cho doanh nghiệp.
Và đặc biệt trong ngành này là có một đặc thù rất là lớn là săn đầu người.
Tức là các doanh nghiệp mà đang làm blockchain ấy, thì sẽ bị doanh nghiệp mới gì?
Săn lại nhân sự của mình.
Dựa trên báo cáo về nhân lực công nghệ thông tin năm 2021 của TopDev.
Thị trường Việt Nam cần hơn 450.000 lao động trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, tổng lượng lập trình viên của Việt Nam ở quý 1 năm 2021 là 430.
Điều này đồng nghĩa có hơn 20.000 vị trí công việc không được lấp đầy.
Chưa tính đến nhu cầu tăng thêm.
Còn theo Clint, tổ chức tuyển dụng có trụ sở tại Singapore.
Thì thống kê mức lương tối thiểu của lập trình viên blockchain hiện nay.
Cao hơn từ 20 đến 30% so với các công việc IT khác với cùng một năm kinh nghiệm. Nên số lượng các doanh nghiệp ở trên thế giới họ tuyển nhân sự ở Việt Nam rất là đông và họ sẽ sẵn sàng trả những người có kinh nghiệm.
Thực ra kinh nghiệm khoảng một năm thôi thì cỡ khoảng trên 6 ngàn một tháng, một tháng. Và nếu những người có kinh nghiệm cao một chút, họ sẵn sàng trả tầm 150 đến 200 ngàn một năm. Thì với cái ngành blockchain này, các khóa học cũng chưa có nhiều.
Và cần rất nhiều các bạn mới vào, rồi sau đó họ phải học lại từ đầu.
Họ sẽ phải thay đổi nhiều thứ, họ sẽ phải bổ sung kiến thức rất là nhiều.
Và nó sẽ phù hợp với những bạn nào chấp nhận dám thay đổi và chấp nhận học những điều mới.
Chứ không không phù hợp những bạn mà rất là không muốn thay đổi.
Thì do đó cũng là một cái rào cản.
Ngoài ra, giống như nãy mình nói là giờ blockchain vẫn là một tech startup.
Nên dev giống như là cái trái tim vậy đó, phải là những cái người rất là tin tưởng.
Và những cái người nên thật ra là tuyển dụng khó.
Và theo mình, tuyển dev, tuyển engineer còn khó hơn tuyển các nhân sự back office.
Bộ Thông tin và Truyền thông đang có từng bước hoàn thiện quy định luật.
Để hợp thức hóa các dự án blockchain vận hành tại Việt Nam.
Tuy nhiên, các chuyên gia và công ty trong lĩnh vực này hiểu rằng.
Trước nhiều biến động của GameFi và đặc biệt là crypto gần đây.
Sự cẩn trọng và học hỏi kinh nghiệm từ các quốc gia khác là cần thiết.
Không bắt buộc vội vàng cho triển khai dự án blockchain thời điểm này.
Do đó, nguồn nhân lực công nghệ blockchain khi đào tạo ra.
Vẫn đang có nhiều vị trí để làm việc.
Trong bối cảnh quá trình tuyển dụng, săn đón kỹ sư blockchain diễn ra xuyên quốc gia.
Nhiều công ty áp dụng blockchain vẫn đang liên tục tìm kiếm kỹ sư người Việt thạo nghề.
Để tham gia các dự án.
Thưa quý vị, tiểu mục Thành phố An toàn vừa ghi nhận phản ánh của người dân.
Trên địa bàn phường Tân Phước, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về tình trạng xe quá khổ quá tải vì lợi ích kinh tế mà hoạt động ngày đêm.
Gây ô nhiễm khói bụi, tiếng ồn và làm hư hỏng đường xá.
Mặc dù đã kiến nghị chính quyền địa phương nhiều lần.
Nhưng vấn nạn này vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Thanh Hà không hết bức xúc.
Nhiều năm qua, từng đoàn xe chở sỏi đá hoạt động ngày đêm đang là nỗi ám ảnh.
Của người dân ở các tuyến đường ra vào mỏ đá Phước Hòa, phường Tân Phước.
Thị xã Phú Mỹ.
Trong số này có không ít phương tiện cơi nới thùng xe chở quá tải trọng.
Xe chạy nhiều quá, phá cả đường, cả ngõ xóm đi.
Suốt từ sáng mở cửa ra cái là nhà cửa cứ mầm mầm mầm.
Thậm chí người nói trong nhà không nghe rõ.
Người dân ra xã đấy là cũng đề đạt đấy là chạy đến 6 giờ tối là phải nghỉ. Cao su của chúng ta. Cao su Đấy. Thì.
Không nên chạy ấy và có hôm chạy đến 7, 8 giờ tối.
Thời gian chạy mà chạy được nhiều xe nữa.
Lúc ông ấy tưới cái thì nó đỡ bụi, tốc độ thì quá cao rồi.
Nhiều khi lúc mà hàng của ông mà chạy.
Các ông chạy thì thôi, ngồi trong này còn khiếp chứ chưa nói, nó bảo là. Sắp tới trong vòng 9
Là đứng ngoài đường cái xe chạy trông khiếp lên.
Tình trạng trên cũng đang xảy ra ở khu vực mỏ đá Thanh Tâm.
Theo chính quyền địa phương, qua các buổi tiếp dân, tiếp xúc cử tri.
Thì người dân cũng đã phản ánh tình trạng xe chở đất đá gây khói bụi.
Ô nhiễm môi trường và mất an toàn giao thông.
Trách nhiệm của phường thì phường cũng đã ghi nhận ý kiến của bà con cô bác cử tri.
Và chuyển tải ý kiến này.
Đến thị xã, Ủy ban dân thị xã để xem xét giải quyết.
Hoặc là nếu mà quá thẩm quyền thì thị xã kiến nghị cho Sở Tài nguyên Môi trường.
Các sở ngành liên quan và Ủy ban tỉnh giải quyết.
Phường đã mời các doanh nghiệp lên và các doanh nghiệp đã cam kết.
Sẽ đóng góp theo cái tỷ lệ để cùng nhà nước làm các cái tuyến đường này.
Đồng thời là trong các suốt quá trình khai thác.
Các doanh nghiệp là thường xuyên tưới nước và có các biện pháp quét.
Khói bụi, quét rác đó để đảm bảo giảm thấp nhất cái khói bụi.
Gây ra do cái việc vận chuyển vật liệu trên các cái tuyến đường này.
Do các hoạt động kinh tế phát triển đô thị, nhu cầu xây dựng tăng cao.
Nên tại địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các phương tiện chở vật liệu đất đá luôn hoạt động nhộn nhịp.
Nhiều doanh nghiệp chủ xe vì muốn tăng thêm lợi nhuận.
Đã cố tình cơi nới, lén lút chở quá tải trọng cho phép.
Khi không có mặt lực lượng chức năng.
Trước đó, thành phố An Toàn cũng đã phản ánh về tình trạng.
Nhà xe cắt cử người theo dõi cảnh sát giao thông để né bị xử phạt.
Trong khi lực lượng cảnh sát giao thông còn mỏng.
Không thể kiểm soát hết các tuyến đường. Chở quá tải thì vẫn còn, chứ không thể là mình triệt để được. Bởi vì khi nhiều nhà xe là với tài xế là đối phó với lực lượng giao thông, tức là lực lượng giao thông.
Để chấm dứt tình trạng trên.
Thiết nghĩ cần phải có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cấp chính quyền.
Chứ không chỉ riêng phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo chức năng nhiệm vụ.
Thì lực lượng thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh.
Cũng được giao xử lý tình trạng xe quá tải trọng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh về tình trạng này.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.